Với những cái nick ảo đó thì trong quá trình là xác minh là rất là khó khăn. Cùng với những nỗ lực kiểm tra giám sát và quyết liệt xử phạt để răn đe của các lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần phải nâng cao ý thức hơn nữa đối với sức khỏe cộng đồng.
Luôn tuân thủ các quy định để phòng chống dịch Covid-19 một cách hiệu quả.
Hôm qua ngày 9 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Đối với đối tượng Triệu Văn Luyện, trú tại xóm Bản Thang, xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Trước đó vào hồi 19 h 15 phút ngày 21 tháng 12 năm 2020, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Phối hợp với công an xã Minh Long, công an huyện Hạ Long làm việc tại khu vực mốc số 8.
Thuộc địa phận xã Minh Long, huyện Hạ Lan, phát hiện đối tượng Triệu Văn Luyện đang dẫn 15 công dân trú.
Tại nhiều tỉnh thành phố khác nhau đến khu vực mốc 38838 nhằm xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
tại nhà của đối tượng luyện tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu lý vạn
Lượng chức năng còn phát hiện 7 người khác là những người đang chờ để xuất cảnh trái phép.
Tại cơ quan công an, đối tượng Triệu Văn Luyện khai nhận có một tài khoản WeChat liên hệ thuê Luyện tổ chức đón.
Đưa 17 người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với tiền công là 300 nhân dân tệ một người.
Một tài khoản WeChat khác cũng liên hệ đối tượng Luyện để đón 5 người từ Trung Quốc về Việt Nam.
Với giá 500 nhân dân tệ một người, sau đó gửi tiền công cho Luyện là 36 triệu đồng.
Ngoài ra, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện 7 lần đưa 70 người xuất cảnh trái phép chót lọt.
Và được hưởng tiền công tổng cộng là 91 triệu đồng.
Căn cứ vào các tình tiết của vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt bị cáo Triệu Văn Luyện 17.
Năm tù giam, trong đó 12 năm tù giam về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Và 5 năm tù cho hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Hai cá thể động vật rừng còn sống và gần 120 kg thịt xương động vật rừng cấp đông của nhiều loại.
Đã được phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lâm Đồng tạm giữ trong chuyên án.
Mà đơn vị vừa triệt phá vào chiều ngày hôm qua.
Lúc 10 h 30 phút ngày 9 tháng 9 trên quốc lộ 28, đoạn chạy qua địa bàn xã Gung Ré, huyện Di Linh.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng Công an huyện Di Linh.
Bắt quả tang đối tượng Trịnh Ngọc Đông, chú tại thôn Nao Sẻ, xã Gia Bắc, huyện Di Linh.
Đang vận chuyển một cá thể động vật rừng tê tê còn sống có trọng lượng 3 kg.
Đông khai nhận cá thể tê tê này do ông vừa săn được.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Đông, lực lượng chức năng phát hiện Đông đang nuôi nhốt một cá thể kỳ đà vân.
Cá thể rúi có tổng trọng lượng 20 kg.
Ngoài ra, kiểm tra ba tủ cấp đông trong nhà đồng, Đông phát hiện có 59 cá thể động vật rừng đang cấp đông.
Gồm nhím, chồn cây, treo gieo, chuối và nhiều bộ phận của cá thể sơn dương với tổng trọng lượng gần 150 kg.
Đông khai số thịt và xương động vật rừng nói trên Đông mua lại của những người đi săn để bán lại kiếm lời.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã lập biên bản bắt người phạm tội đối với Trịnh Ngọc Đông.
Tạm giữ tang vật và bàn giao vụ việc cho công an huyện Di Linh để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định. Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật các tin tức nổi bật có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Của biên tập viên Trung Kiên, xin mời anh Trung Kiên. Xin cảm ơn chị Hiền Minh. Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an cho biết, thời gian tới sẽ nghiên cứu tích hợp giấy đi đường vào mã QR code.
Khi người dân thực hiện khai báo qua ứng dụng VNeID, thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Thượng tá Tô Anh Dũng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cho biết.
Cục đã ra mắt phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Phần mềm này giúp dễ dàng thực hiện cập nhật tình trạng nhiễm COVID-19 F0 và nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
F1, F2, thông tin có sẵn trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ứng dụng ngay trên toàn quốc, không phát sinh chi phí đào tạo, chuyển giao và người vận hành.
Hiện nay, ứng dụng VNeID đã được đăng tải trên cả hai kho ứng dụng App Store và CH Play.
Nên có thể phục vụ đa số người dùng.
Thời gian tới, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội sẽ nghiên cứu tích hợp giấy đi đường vào mã QR.
Khi người dân thực hiện khai báo qua ứng dụng VNeID.
Việc cấp giấy đi đường bằng mã QR.
Đã được thành phố Đà Nẵng áp dụng và phát huy hiệu quả.
Hiện cục đã tính toán kỹ và tối giản hóa các thủ tục, đơn giản các quy trình.
Giúp người dân được cấp giấy đi đường bằng mã QR nhanh nhất, chính xác.
Việc dùng mã QR sẽ hạn chế lây lan dịch bệnh vì tiếp xúc qua tờ giấy đi đường.
Sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm chéo trong cộng đồng.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Chuẩn bị mở lại hoạt động kinh tế sản xuất sau ngày 15 tháng 9.
Nội dung bài viết đề cập đến việc đến nay nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Đạt mục tiêu tiêm vaccine phòng covid mười chín cơ bản 100% đối tượng theo quy định của Bộ Y tế.
Có đầy đủ thuốc, hệ thống oxy tại các cơ sở điều trị.
Đây là cơ sở để địa phương một mặt đối phó với dịch bệnh.
Nhưng cũng tự tin hơn để từng bước mở lại các hoạt động kinh tế sản xuất.
Tại quận 7 trong vòng một tháng qua không xuất hiện ổ lây nhiễm mới.
Tỷ lệ vùng xanh đạt khoảng 68 đến 69%, tỷ lệ vùng đỏ và vùng cam giảm xuống.
Khoảng 25%. Ngoài ra, tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 của quận 7 đã đạt gần 100%.
Trao đổi với báo Lao động về kết quả mở lại các hoạt động trên địa bàn.
Bí thư quận ủy quận 7 Võ Khắc Thái cho biết, quận đã lập trung tâm nghiên cứu.
Và phân tích dữ liệu, đánh giá tình hình làm cơ sở để quyết định việc đưa trở lại.
Các hoạt động kinh doanh có những lĩnh vực đã đi vào chi tiết.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương được Trung ương ưu tiên phân bổ vaccine.
Tỷ lệ được người dân đủ điều kiện đã được tiêm một mũi tính tới ngày 9 tháng 9 là gần 90%.
Có 8 quận huyện tỷ lệ đạt 100% tiêm mũi 1 cho người dân trên 18 tuổi.
Gồm quận 7, quận Phú Nhuận, quận 6, quận 1, quận 5, quận 11, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 9, 100% người dân đủ điều kiện được tiêm mũi 1.
Đồng thời thành phố cũng tiêm mũi 2 cho những người đủ thời gian.
Có thể đạt tới 20 đến 30%. Đây là những tín hiệu phần nào cho phép.
Thành phố Hồ Chí Minh tính toán mở cửa lại kinh tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về phương án mở cửa trường học trở lại tại các địa bàn được xác định an toàn.
Về phòng chống dịch COVID-19. Thông tin được đưa ra trên báo Vietnamnet.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, để mở cửa trở lại ngành hoạt động.
Phục hồi kinh tế cần tính toán cho học sinh quay trở lại trường.
Đây là điều kiện rất quan trọng giúp sớm ổn định để người lớn yên tâm đi làm.
Mặt khác, tận dụng khoảng thời gian vàng để học sinh được học trực tiếp vừa là điều kiện rất cần thiết.
Để đảm bảo chất lượng giáo dục, vừa là điều kiện cơ bản để ổn định xã hội.
Đối với giáo dục phổ thông và thường xuyên tận dụng tối đa khoảng thời gian vàng.
Ưu tiên cho các lớp nhỏ 1 2 đầu cấp và cuối cấp.
Thời gian đầu, trường học chia nhỏ lớp, bố trí học một buổi, ưu tiên lớp 1, 2, 9, 12 đi học trước.
Sau đó đến các lớp đầu cấp và cuối cấp gồm 5, 6.
Phương án tổ chức cho học sinh trở lại trường học ưu tiên khối ngoài công lập.
Do không vướng việc tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Quý vị vừa cùng tôi điểm qua một số tin tức đáng chú ý trong mục điểm báo.
Và sau đây xin mời quý vị hãy cùng đến với những tin tức khác trong Sáng Phương Nam.
Cùng biên tập viên Kim Thảo.
Xin mời chị Kim Thảo.
Kim Thảo xin kính chào quý vị khán giả đến với bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 9 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức buổi họp báo định kỳ nhằm cung cấp thông tin về tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn.
Buổi họp báo diễn ra trong ngày đầu tiên.
Thành phố Hồ Chí Minh cho phép các hàng quán mở bán hàng theo hình thức bán mang đi.
Sau một ngày, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã ban hành văn bản.
Về việc tiếp tục tăng cường các biện pháp kiểm soát trong thời gian giãn cách xã hội.
Trong đó cho phép các loại hình kinh doanh ăn uống.
Nhưng đi kèm theo điều kiện các cơ sở chỉ tổ chức kinh doanh thông qua đặt hàng trực tuyến.
Không cho người dân mua trực tiếp mà chỉ dùng hình thức bán mang đi do shipper thực hiện.
Đây là những cơ sở mà đã có giấy phép hoạt động trước đây và bây giờ chúng ta tiếp tục.
Nhưng sẽ phải bảo đảm là thứ nhất, làm việc thì phải ba tại chỗ và đây là một cái khó khăn.
Vì đa số các hàng quán của chúng ta thì sẽ là.
Thuê mướn mặt bằng thôi thì ba tại chỗ làm sao để nhân viên có thể là đấy.
Ăn ngủ rồi đi về.
Và thứ hai nữa là gì? Là phải có cái giấy đi đường.
Giấy đi đường này thì liên hệ với quận huyện để đăng ký.
Và như vậy thì nó sẽ phải là có một cái sự đồng bộ với các.
Chính sách khác của chúng ta về giãn cách. Một mặt thì cho phép nhưng chúng ta cũng vẫn còn ràng buộc.
Để bảo đảm cho cái yếu tố phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, việc chỉ được mở cửa từ 6 giờ đến 18 giờ cùng ngày.
Sẽ không mang lại nhiều hiệu quả trong kinh doanh.
Đó là chưa nói đến việc người nhận hàng là các shipper.
Người hoạt động trong công tác vận chuyển.
Chứ người dân chưa thể tự ý đi mua mang về.
Đối với thông tin các loại thực phẩm chế biến sẵn như mì gói, miến khô không đủ cung ứng.
Sở Công Thương cho biết, thời gian qua.
Các hệ thống phân phối tập trung chủ yếu cung ứng hàng hóa và thực phẩm tươi sống.
Do đó hiện nay nguồn cung này ổn định thì người dân quay trở lại sử dụng thực phẩm chế biến.
Là các cái nhà cung cấp.
Các cái kho trung chuyển và kể cả các cái nhà sản xuất cũng có gặp một số khó khăn.
Cụ thể là các nhà sản xuất nhỏ thì gặp khó khăn trong cái việc thực hiện ba tại chỗ kéo dài.
Dẫn tới cái năng suất, cái công suất sản xuất nó giảm xuống.
Cái thứ hai, các cái kho của các đơn vị cung ứng không có thuộc cái thành phần được cấp cái giấy đi đường.
Thành ra cái hoạt động của các cái đơn vị này cũng rất là khó khăn.
Trong trước mắt ngắn hạn.
Chúng tôi đang rà soát lại với các hệ thống phân phối để hỗ trợ cho các nhà cung cấp của các hệ thống này.
Có thêm cái giấy đi đường cho nhân sự để mà tổ chức hoạt động của các cái kho để mà cung ứng kịp thời hàng hóa.
Hiện nguồn cung thực phẩm chế biến khó khăn vì nhà cung cấp, nhà sản xuất, kho trung chuyển khó khăn.
Như các nhà sản xuất nhỏ đang thực hiện ba tại chỗ kéo dài, giảm công suất.
Các kho cung ứng không thuộc thành phần được cấp giấy đi đường.
Sở Công Thương cũng làm việc với Hội Lương thực thực phẩm.
Nhằm tính toán kế hoạch dài hơi trong việc tổ chức hoạt động sản xuất để giúp nguồn hàng ổn định lâu dài.
Sở Y tế Tp Hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đề xuất sau ngày 15 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ giãn cách xã hội gắn liền thẻ xanh Covid.
Ngoài ra thì sẽ tiếp tục chăm sóc điều trị và quản lý F tại nhà.
Các cơ sở y tế nâng cao hiệu quả điều trị, giảm tử vong do Covid-19, phục hồi hệ thống y tế.
Để đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Theo Sở Y tế tp hcm, sau ngày 15 tháng 9, tp hcm sẽ từng bước nới lỏng các biện pháp cách ly xã hội.
Dựa trên đánh giá mức độ nguy cơ, số liệu giám sát dịch tễ và khả năng đáp ứng của ngành y tế.
Để phục hồi sản xuất lưu thông hàng hóa.
Về thẻ xanh Covid, Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ xây dựng bản đánh giá mức độ nguy cơ.
Tiến hành giám sát dịch tễ học, đánh giá người đáp ứng hiệu quả của ngành y tế.
Để đề xuất mức độ nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội.
Sở Y tế sẽ phối hợp với các cơ sở ban ngành liên quan xây dựng cập nhật tiêu chí an toàn.
Theo từng ngành nghề khi thành phố Hồ Chí Minh từng bước khôi phục lại hoàn toàn sản xuất kinh doanh.
Việc sử dụng thẻ xanh Covid cho phép người dân tham gia các hoạt động lao động sản xuất.
Và sinh hoạt xã hội tùy theo mức độ kiểm soát dịch.
Xin được chuyển sang một tin tức về tình hình an ninh trật tự. Kính thưa quý.
Sau nhiều ngày tìm kiếm, chiều ngày 8 tháng 9, lực lượng tìm kiếm nạn nhân bị mất tích mới tìm thấy thi thể.
Của ông Ca Biêu, sinh năm 1961, ngụ tại thôn Khơ Nệch, xã Bảo Thuận, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó vào ngày 2 tháng 9, ông Kabil cùng một người trong thôn đi vào rừng thuộc khoảnh 4 tiểu khu 6.
Xã Bao Thuận để tìm nứa, lồ ô và dây mây về đan gùi.
Tuy nhiên, do nhiều ngày không thấy ông Cabiu trở về nên gia đình đã nhờ người thân đi tìm.
Nhưng không thấy.
Đến ngày 6 tháng 9, gia đình ông Cabiu đã trình báo chính quyền địa phương.
Nhận được tin, lực lượng cứu hộ cứu nạn bao gồm công an, ban chỉ huy quân sự huyện Di Linh.
Lâm Đồng và xã Bảo Thuận tổ chức tìm kiếm nạn nhân.
Sau 2 ngày tìm kiếm, lực lượng tìm kiếm đã phát hiện nạn nhân tử vong trong rừng, cách xa trung tâm xã 3 giờ đi bộ.
Đêm ngày 8 tháng 9, thi thể nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự theo phong tục của địa phương.
Sau gần 2 tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, 8 huyện, thị xã vùng xanh của tỉnh Long An.
Gồm Tân Hưng, Vĩnh Hưng, Mộc Hóa, Tân Thạnh, Thạnh Hóa, Đức Huệ, Tân Trụ và Kiến Tường.
Đã được nới lỏng và chuyển sang các biện pháp chống dịch theo chỉ thị số 15.
Huyện thị xã nói trên đã tiến hành tháo dỡ tất cả các chốt liên xã phường.
Nhanh chóng trả lại hiện trạng ban đầu trước khi giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Mặc dù đã chuyển sang các biện pháp chống dịch theo chỉ thị số 15.
Thế nhưng đồng loạt 8 huyện thị vùng xanh của tỉnh vẫn tiếp tục duy trì hoạt động.
Các trạm chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 tại các vị trí cửa ngõ.
Riêng tại các khu vực chính, các tuyến chính nội ô trung tâm ở 8 huyện thị này.
Đã bắt đầu có nhiều người và phương tiện qua lại sau khi có chủ trương nới lỏng một số dịch vụ kinh doanh.
Việc được nới lỏng sau hàng tháng trời giãn cách là niềm vui của đông đảo người dân tại các địa phương vùng xanh.
Dù vậy, người dân vẫn không chủ quan lơ là mọi biện pháp phòng chống dịch.
Quyết tâm sớm đưa toàn tỉnh xanh hóa trong thời gian tới.
Những ngày qua, tranh luận về nghệ sĩ minh bạch tiền từ thiện tiếp tục nóng.
Và tính xác thực của những bản sao kê vừa công bố phải cần đến sự vào cuộc của cơ quan kiểm toán và cơ quan điều tra.
Tuy nhiên thì ồn ào này dấy lên câu hỏi về nguyên tắc là vận động tiền từ cộng đồng.
Nên hay chăng đưa việc minh bạch từ thiện.
Và quy tắc ứng xử của người nghệ sĩ.
Ồn ào về số tiền từ thiện giải ngân chậm của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh tạm lắng một thời gian.
Thì trong tuần qua, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên và Trấn Thành trở thành ba đối tượng được dư luận quan tâm.
Nhiều người yêu cầu nghệ sĩ cần công bố bản sao kê số tài khoản nhận từ thiện.
Để chứng minh quá trình giải ngân trong đợt hỗ trợ đồng bào lũ lụt miền Trung vừa qua.
Trấn Thành là nghệ sĩ đầu tiên trong nhóm nêu trên công bố thu chi số tiền 9,4 tỷ đồng hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Và một số nghệ sĩ lớn tuổi khó khăn.
Đứng trước luồng tranh luận gắt gao trên mạng xã hội.
Những nghệ sĩ có uy tín trong cộng đồng về lĩnh vực thiện nguyện đã có những chia sẻ quan điểm riêng.
Đi ra đó thì mình đâu có chuyển khoản được, mình phải rút tiền mặt để mình phát cho bà con.
Vì vậy khi mà xong hai chuyến về thì vẫn còn dư lại, là nghĩa là chuyển ngược lại vào trong tài khoản như thế nào đó.
Thì nó có đều hiển thị rõ hết trong những cái phần sao kê.
Thì nếu như các bạn có theo dõi thì các bạn cũng sẽ thấy là trong suốt cái hành trình mà tài khoản An Vui làm như vậy.
Và thường thì đầu tháng thì sẽ sao kê ngược trở lại cái tháng trước.
Nếu như mà tháng nào mà mình bận rộn công việc, mình quên, mình không có sao kê.
Thì chừng 1-2 tháng sau gì đó là nghĩa là sao kê trở lại.
Nhưng sau khi trở lại để Nghĩa đăng lên cho mọi người theo dõi.
Về mặt đạo đức và về mặt xã hội thì anh cần phải làm để anh minh chứng là anh đã làm cái chuyện này.
Và thậm chí là anh làm cái chuyện này nó đúng, đúng đối tượng hoặc là không đúng đối tượng.
Hoặc không đúng công việc như mong muốn của những người gửi tiền.
Cho nên theo tôi thì cái việc mà sao kê.
Tài khoản cần phải được thực hiện và thậm chí là nó cần phải thực hiện sớm.
Tuy nhiên, nhìn nhận ở góc độ chuyên nghiệp khi tổ chức cứu trợ hỗ trợ cộng đồng.
Sao kê là một yếu tố quan trọng nhưng không phải tiên quyết.
Bị tác động bởi một số yếu tố khách quan nên cộng đồng và bản thân các nghệ sĩ trong cuộc.
Cuốn theo yêu cầu xuất trình sao kê.
Trong khi đó, chuyên nghiệp hóa hoạt động thiện nguyện đòi hỏi kế hoạch ngay từ trước khi thực hiện.
Trước khi thực hiện một cái chương trình từ thiện hoặc là trước khi bắt đầu một cái hội nhóm từ thiện.
Thì những cái người làm từ thiện họ phải có một cái kế hoạch.
Con số tiền mà họ kêu gọi nó phải tuân theo cái bản kế hoạch đấy, kể cả về con số rồi kể cả về cái thời gian vào, thời gian ra.
Những cái khoản mà thu lớn thì những cái khoản tiền mà lớn á, thì họ phải có hóa đơn chứng từ.
Về các thiết chế liên quan, bên cạnh dư luận và chế tài hậu kiểm, dư luận đặt câu hỏi.
Cần thiết hay không đưa việc minh bạch từ thiện vào bộ quy tắc ứng xử nghệ sĩ?
Mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề xuất gần đây.
Luật sư Lê Trung Phát đưa ra nhận định đưa phạm trù này vào quy tắc ứng xử là không cần thiết.
Bởi người kêu gọi muốn giữ được uy tín để sau này còn làm tiếp thì tự biết cách mà hành xử.
Nếu họ kêu gọi mà không làm hoặc vừa kêu gọi để chiếm đoạt tiền của người khác.
Thì đã có bộ luật hình sự xử lý với các tội danh tương ứng.
Mặt khác có nhận định nên bổ sung thiết chế này vào quy tắc để trở thành vòng kim cô.
Cho những người vận động nguồn lực xã hội. Những cái tín hiệu.
Cơ quan chức năng cảnh báo rằng là những cái hành động này có thể là vi phạm pháp luật.
Và cái cột trụ thứ ba là cái thiết chế thứ ba đấy là pháp luật sẽ vào cuộc.
Thì khi đấy là chúng ta đã hoàn thiện được cả ba cái thiết chế để tạo ra được một cái sức răn đe rất là lớn.
Và tất cả những người nghệ sĩ và nói chung là tất cả mọi tổ chức hay là cá nhân khi làm từ thiện.
Thì phải quan tâm đến cái điều đấy.
Được.
Quay trở lại, ba nghệ sĩ đang trở thành tâm điểm cần minh bạch tiền từ thiện.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã công bố xin lỗi những mạnh thường quân và người hâm mộ.
Và khẳng định thời điểm hiện tại chưa thể xuất trình sao kê.
Anh cho biết tài liệu này nằm trong vi bằng cho một vụ khiếu kiện khác.
Truyền hình Công an Nhân dân cũng đã liên hệ phía ca sĩ Thủy Tiên và chồng.
Nghệ sĩ này cho biết sẽ tổ chức một buổi công bố sao kê và giải trình hoạt động từ thiện miền Trung trong thời gian tới.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật ở các bản tin sau.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tại Hà Nội diễn ra tình trạng lúng túng trong kiểm soát xe luồng xanh khiến cửa ngõ phía Nam ùn ứ.
Dự án phát gạo miễn phí ATM sự tử tế từng bước hỗ trợ người dân các địa phương trên cả nước vượt qua dịch bệnh.
Thưa quý vị, đã có nhiều vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Liên quan đến việc phóng nhanh, vượt đèn đỏ.
Tuy nhiên, một số người tham gia giao thông vẫn bất chấp nguy hiểm cho chính mình và những người xung quanh.
Vi phạm luật an toàn giao thông, gây ra những tai nạn đáng tiếc.
Video sau đây là một minh chứng cụ thể.
Tình huống giao thông xảy ra tại một ngã tư thuộc địa bàn thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Được camera giám sát ghi lại cho thấy khoảnh khắc một nam thanh niên điều khiển xe máy vượt đèn đỏ.
Và phóng vọt qua ngã tư với tốc độ cao.
Cùng thời điểm, một người phụ nữ đi xe máy di chuyển theo hướng vuông góc, đúng tín hiệu đèn giao thông.
Do di chuyển với tốc độ quá cao, nam thanh niên đã không kịp thời xử lý nên tông mạnh vào người phụ nữ này.
Hất văng cả người và xe một đoạn.
Hậu quả là nam thanh niên điều khiển xe máy chỉ bị thương nhẹ.
Trong khi đó, người phụ nữ bị thương nặng và được người dân hỗ trợ mang đi cấp cứu.
Sau khi được đăng tải lên mạng xã hội.
Nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc với tình huống gây tai nạn của nam thanh niên trong đoạn clip.
Sau thời gian nâng cấp thì ngày 9 tháng 9, đường cất hạ cánh 1B.
Thuộc dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh, đường lăn cảng hàng không quốc tế Nội Bài chính thức đưa vào khai thác.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết.
Ngay trong ngày 9 tháng 9 đã có 119 chuyến bay cất hạ cánh tại đường băng 1B.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cập nhật các nội.
Dung của quyết định vào các quy trình, văn bản hiệp đồng và tài liệu hướng dẫn khai thác liên quan tại cảng.
Thông báo nội dung tới các hãng hàng không, cơ quan, đơn vị liên quan để phối hợp điều hành hoạt động.
Đồng thời phối hợp với Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam thực hiện thông báo tin tức hàng không theo quy định.
Cơ quan này cũng yêu cầu Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam thông báo tin tức hàng không trong nước và quốc tế phù hợp theo quy định hiện hành.
Và chỉ đạo công ty quản lý bay miền Bắc tổ chức điều hành bay đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Lực lượng chức năng đã bố trí hai làn kiểm soát.
Trong đó là.
Làn dành cho xe luồng xanh được cấp mã QR do thanh tra giao thông phụ trách.
Tuy nhiên ở làn luồng xanh, dòng xe tải bị dồn ứ kéo dài, nhích từng mét một.
Có thể là mở thêm luồng nữa để được hai làn đi thì nó sẽ đỡ hơn là mình đi một làn như này.
Thì em đắc đây là hơn tiếng hồ rồi, mà đắc đây không dài không xa đâu.
Luồng xanh cũng phải chờ đợi, cũng phải nối đuôi nhau, không phải luồng xanh mà được ưu tiên đi luôn được đâu.
Khó chịu, bức xúc rồi khó chịu đi xe này.
Tầm độ 4 trạm như này là hết ngày, không lấy hàng họ.
Mặt hàng của em thì là mặt hàng thiết yếu.
Thì xe em đã có luồng xanh rồi nhưng mà vẫn bị tắc đường như này thì nó ảnh hưởng đến hàng hóa của em.
Nguyên nhân của tình trạng này được lý giải.
Tại đây, chỉ bố trí có một làn xanh với hai thanh tra giao thông thực hiện công việc kiểm tra giấy nhận diện có mã QR code của từng xe.
Ngoài ra, lực lượng này còn phải kiểm tra chặt các giấy tờ liên quan của tài xế như giấy xét nghiệm, chứng minh thư.
Do nhiều tài xế không xuất trình đúng đủ giấy tờ khiến xe phải dừng lại ở chốt lâu hơn.
Mục đích chính của mình là kiểm tra xem là cái luồng xanh này là luồng xanh có được Cục Bộ Giao thông Vận tải cục cấp không.
Thứ hai là đấy, xem là chính xác tên lái xe.
Thứ ba nữa là chính xác xem là cái luồng tuyến người ta có đi đúng luồng tuyến không.
Có những người không đăng ký luồng này nhưng vẫn đi.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ đã yêu cầu các địa phương không kiểm tra tại các chốt đối với phương tiện có giấy nhận diện mã QR nhằm tạo thuận lợi cho vận chuyển hàng hóa.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, xuất hiện nhiều người dùng giấy luồng xanh giả.
Đi không đúng tuyến đường, chở theo người không đúng đăng ký nên lực lượng chức năng đã phải tăng cường quét mã QR code để đối chiếu các thông tin liên quan.
Câu chuyện ý nghĩa về dự án phát gạo miễn phí ATM sự tử tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.